Sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, vùng có điều kiện đặc biệt khó khăn.
Theo các đại biểu, đề án cần có sự tích hợp đồng bộ các chính sách về phát triển kinh tế xã hội.
Tránh tình trạng chính sách đầy đủ mà đời sống đồng bào dân tộc vẫn nhiều khó khăn.
Các đại biểu nhận định, hiện nay lõi nghèo của đất nước tập trung vào vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Có khoảng 118 chính sách liên quan đến dân tộc thiểu số còn hiệu lực nhưng thiếu tính thống nhất.
Đồng bộ, còn dàn trải, chồng chéo, chậm được tích hợp lồng ghép và do nhiều bộ ngành quản lý phân tán theo từng lĩnh vực.
Đất ở, đất sản xuất, nước sinh hoạt và cơ sở hạ tầng thiết yếu, đặc biệt là giao thông. Có các dự án đầu tư nhằm tạo cơ hội phát triển, các phương án phát triển sản xuất.
Trong hỗ trợ đầu tư, cần chú trọng tập trung đến việc hưởng lợi chung.
Khi điều kiện sống của đồng bào đã được đáp ứng một cách cơ bản.
Thì các giải pháp phát triển kinh tế xã hội cần chú trọng sâu vào nhóm hỗ trợ sinh kế và giáo dục.
Đồng thời, cần phải tập trung nguồn lực cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tránh tình trạng nguồn lực bị phân tán, dàn trải như trong thời gian vừa qua.
Theo đại biểu Đinh Duy Vượt, tỷ lệ hộ nghèo vùng đồng bào dân tộc thiểu số còn cao.
Chiếm 55,27% tổng số hộ nghèo trong cả nước, vẫn còn hơn 300.000 hộ thiếu đất ở và đất sản xuất.
Tình trạng bội thực chính sách nhưng thiếu nguồn vốn.
Điển hình như chương trình mục tiêu quốc gia 3 năm chỉ đạt 52,1% tổng nhu cầu vốn.
Nhiều chính sách không bố trí được nguồn vốn như chính sách đặc thù hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội.
theo quyết định hai nghìn tám mươi năm hai nghìn tám mươi sáu
Chính sách bảo vệ rừng do quá nhiều chính sách dẫn đến chồng chéo, phân tán.
Thậm chí chính sách này suy giảm triệt tiêu hiệu quả chính sách khác.
Lại có chính sách quan cần nhưng dân chưa vội, quan có vội, quan lội quan sang.
Để bảo đảm tính khả thi của đề án khi đi vào thực hiện và có hiệu quả thiết thực.
Khi tác động vào các đối tượng thụ hưởng chính sách, đại biểu Đàng Thị Mỹ Hương đề nghị.
Cần quy định thêm về chỉ tiêu hoạt động, vận hành của nhà sinh hoạt cộng đồng.
Tránh tình trạng then cài.
Chốt đóng, nhà sinh hoạt cộng đồng trở thành nhà kho vì thiếu bóng người chăm sóc.
Gây lãng phí nguồn đầu tư.
Về chỉ tiêu tỷ lệ hộ gia đình sử dụng nước sinh hoạt hợp vệ sinh từ 85 cho đến 90.
Xin đề nghị nghiên cứu quy định chỉ tiêu này bao quát hơn.
Tránh lo cho người nghèo theo kiểu đối phó.
Thực tế, có trường hợp hộ gia đình có được tiếp cận nước sinh hoạt.
Nhưng không được sử dụng thường xuyên.
Vấn đề này đã được phản ánh tại.
Báo cáo giám sát giảm nghèo của Ủy ban Thường vụ của Quốc hội.
Các đại biểu cũng đề nghị đề án cần bổ sung nội dung.
Cán bộ công chức là người dân tộc thiểu số trong cơ quan nhà nước.
Tránh tình trạng này đang bị giảm tại một số bộ ngành.
Bên cạnh đó, cần có chính sách hỗ trợ thiết thực.
Tạo sinh kế cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.